Thưa quý vị và các bạn, kể từ khi được thành lập cho đến nay, lực lượng công an nhân dân đã không ngừng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt, đạt được những thành tựu to lớn trên tất cả các mặt công tác công an, luôn luôn kiên định mục tiêu bảo vệ Tổ quốc, Đảng và nhân dân, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Thế nhưng, với vai trò vị trí trên, lực lượng công an nhân dân cũng luôn phải đối mặt với những luận điệu chống phá của các thế lực thù địch phản động, các đối tượng chống đối. Chúng tìm mọi cách rêu rao, bôi nhọ, làm xấu hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Những ngày này, những ngày tháng 8 lịch sử, cả nước chào mừng kỷ niệm cách mạng thành công.
Riêng đối với ngành công an, tháng 8 còn có một sự kiện mang ý nghĩa đặc biệt. Đó là ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, ngày 19 tháng 8.
Lực lượng công an nhân dân do Đảng, Bác Hồ thành lập, rèn luyện, chịu sự lãnh đạo chỉ đạo toàn diện tuyệt đối về mọi mặt của Đảng.
Từ khi ra đời cho đến nay, công an cùng với quân đội đã trở thành những cánh tay vững chắc của Đảng, bảo vệ thành quả của cách mạng, bảo vệ đất nước, bảo vệ nhân dân.
Vậy nhưng lại có một số luận điệu đang rêu rao cổ súy đòi phi chính trị hóa lực lượng vũ trang.
Các luận điệu này đưa ra quan điểm đòi quân đội và công an phải đứng ra ngoài hoạt động của các đảng phái chính trị, mục đích nhằm chia rẽ lực lượng công an nhân dân với đảng, âm mưu xóa bỏ vai trò lãnh đạo của đảng đối với công an.
Thực sự đây là một mưu đồ hết sức nguy hiểm.
Bản chất của Công an Nhân dân Việt Nam là lực lượng vũ trang cách mạng.
Việc bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ nhân dân gắn liền với bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Không có một lực lượng vũ trang trung tính bảo vệ quân đội, đất nước, phải bảo vệ Đảng, chế độ xã hội chủ nghĩa.
Thế lực lượng vũ trang của chúng ta là gồm có Quân đội Nhân dân Việt Nam và Công an Nhân dân, phải không?
Hai cái lực lượng này là nòng cốt để chống ngoại xâm, chống kẻ địch.
Thì lực lượng đó là sinh ra từ Đảng, sinh ra từ nhân dân mà ra.
Bây giờ lại phi chính trị hóa.
Sao lại phi chính trị hóa?
Thì đứng về đâu?
Có Đảng Cộng sản Việt Nam, có nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, bây giờ là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Có như thế thì chúng ta mới thắng trong cả thế kỷ 20.
Toàn thắng cái đó là gì?
Nhờ đường lối của Đảng.
Nhờ lòng dân hướng theo những người cộng sản.
Thế lực lượng vũ trang là phải thuộc về Đảng Cộng sản chứ.
Sang là phi chính trị hóa lại không.
Tức là gì?
Không theo bên nào, không theo Đảng Cộng sản.
Tại sao như thế được?
Cái quan điểm này là quan điểm vớ vẩn, bậy bạ chứ.
Thực tiễn đời sống chính trị ở nước ta cũng khẳng định bản chất chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Lực lượng vũ trang cách mạng là một tất yếu khách quan.
Ngay trong những ngày tháng hào hùng của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Lực lượng công an nhân dân đã bước vào cuộc đấu tranh sinh tử.
Với mưu đồ là đồ chính quyền cách mạng non trẻ của các thế lực phản động.
Đế quốc để bảo vệ thành quả mà Đảng và nhân dân ta mới giành được.
Trải qua hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Cho đến ngày hôm nay, 75 năm ngành công an luôn xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu.
Tuyệt đối tin cậy của Đảng và nhà nước, nhân dân.
Có những đóng góp to lớn vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đảm bảo môi trường ổn định để phát triển kinh tế cho nhân dân.
Bằng cách lợi dụng sự phát triển mạnh mẽ của mạng xã hội.
Các đối tượng phản động đã đăng tải nhiều.
Bài nói, bài viết, hình ảnh có nội dung sai lệch, kích động sự chống đối.
Phát trực tiếp live stream các hoạt động của lực lượng công an để làm phức tạp tình hình.
Như việc công an cưỡng chế, giải phóng mặt bằng, truy bắt các đối tượng phạm tội.
Xuyên tạc về điều chỉnh chính sách của ngành.
Lợi dụng sai phạm của một số cá nhân trong ngành công an.
Chúng đã cố tình thổi phồng sự việc, đánh đồng sai phạm của cá nhân.
Với sai phạm của toàn lực lượng nhằm vu khống bản chất.
Và phủ nhận một cách sạch trơn những giá trị thành tiệu to lớn mà ngành công an đã đạt được.
nó muốn tức là vô hiệu hóa mà bôi nhọt uy tín lực lượng vũ trang để thực hiện ý đo xấu của họ
Nó muốn tức là vô hiệu hóa mà, bôi nhọ uy tín lực lượng vũ trang để thực hiện ý đồ xấu của họ. Như chúng ta đã biết là trong các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Chống lại cái sự nghiệp đổi mới của nhân dân ta.
Thì chúng không từ bất cứ một thủ đoạn nào cả để tìm mọi cách để vu cáo.
Để nói xấu, để tuyên truyền, để kích động, để bôi nhọ và xuyên tạc.
Trong đó có vấn đề xuyên tạc.
Nói xấu, làm ảnh hưởng hình ảnh đẹp người sĩ công an nhân dân.
Nó cứ lợi dụng những cái biểu hiện của một cá nhân này, một cá nhân kia.
Một cái việc làm chưa đúng của một đồng chí công an này, đồng chí công an kia.
Thế rồi nó kích động, rồi nó thêu dệt, để rồi nó tuyên truyền, để rồi nó phủ nhận.
Thì theo tôi, đây có thể nó là một cái hành động nó nằm trong cái mục đích chung.
Của cái chiến lược diễn biến hòa bình.
Nói chung, cũng như trong cái thủ đoạn tuyên truyền chống phá của thế lực thù địch nói riêng.
Có lẽ khi đưa ra những luận điệu xuyên tạc về lực lượng công an.
Các đối tượng chống phá đã cố tình quên đi, lờ đi những con số mà ngành công an đã làm được.
Trường hợp những cá nhân trong ngành công an vi phạm pháp luật chỉ là con số rất nhỏ.
Còn có những con số khác thực sự ấn tượng và đánh về tinh thần.
Về hào khí và ý chí quyết tâm của toàn thể lực lượng.
Liên tục trong nhiều năm qua.
Điều tra khám phá án thành công của ngành công an.
Năm sau luôn cao hơn năm trước.
Vượt chỉ tiêu so với Quốc hội đề ra từ 7 đến 8.
Riêng trong năm 2018 vượt 12,8%.
Bất cứ luận điệu nào nhằm xuyên tạc bôi nhọ hình ảnh của toàn lực lượng công an.
Đều hoàn toàn bị đánh gục trước con số ấn tượng đó.
Các đồng chí đã đấu tranh trấn áp mạnh các loại tội phạm.
Nhất là các băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Đẩy lùi tín dụng đen, kéo giảm tội phạm nói chung.
Và các loại tội phạm nghiêm trọng nói riêng.
Tăng cường đấu tranh với tội phạm kinh tế, tham nhũng, buôn lậu.
Tội phạm về môi trường, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thu hồi lượng lớn tài sản cho nhà nước.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy tiếp tục được triển khai quyết liệt.
Với nhiều vụ án lớn.
Đặc biệt là công an nhân dân là lực lượng mũi nhọn.
Trong công tác phòng chống tham nhũng.
Nhiều đề án tham nhũng đã được khám phá tạo nên niềm tin rất lớn cho người dân.
Về tinh thần quyết tâm phòng chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước. Đấu tranh với tội phạm kinh tế tức là cam go, hết sức là khó khăn phức tạp. Đòi hỏi của Đảng, của nhân dân đối với mặt trận này thì ngày càng cao.
Với cái nỗ lực của lực lượng cảnh sát kinh tế toàn quốc.
Chúng ta cũng đã tạo nên một cái truyền thống hết sức là vẻ vang.
Có lẽ khi đưa ra những luận điệu xuyên tạc, bôi nhọ hình ảnh.
Lực lượng công an nhân dân, các đối tượng phản động dường như cũng đã cố tình.
Quên là có bao nhiêu chiến sĩ công an đã ngã xuống nơi mảnh đất này.
Để bảo vệ bình yên cho cuộc sống người dân.
Hòa bình rồi nhưng máu vẫn còn đổ.
Trong 5 năm qua có 58 đồng chí đã anh dũng hy sinh.
Hai đồng chí bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Và hàng ngàn hàng vạn chiến sĩ đã gạt bỏ những khoảnh khắc hạnh phúc.
Riêng tư của cá nhân mình để sẵn sàng lên đường nhận nhiệm vụ được giao.
Điều ấy chắc chắn đã chạm vào sâu trái tim của mỗi con người Việt Nam.
Và đó cũng chính là minh chứng hùng hồn.
Đập tan những luận điệu sai trái, xuyên tạc về hình ảnh người công an nhân dân.
Và cuối cùng, có lẽ các đối tượng chống phá cũng đã cố tình quên một sự thật rằng.
Thời gian qua, ngành công an đã rất nghiêm khắc trong xử lý.
Những trường hợp cán bộ chiến sĩ vi phạm pháp luật.
Thậm chí xử lý hình sự đối với cả những người đã từng giữ chức vụ trong đảng, trong ngành.
Điều này thể hiện sự kiên quyết của lực lượng công an trong công tác đấu tranh với sai phạm.
Với quan điểm sai đến đâu xử lý đến đó, không bao che, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Vậy xin hỏi những kẻ đang rêu rao các luận điệu bôi nhọ lực lượng công an.
Nếu sai phạm của từng cá nhân cụ thể là bản chất của toàn lực lượng.
Thì liệu rằng ngành công an có thể đưa ra được những bản án nghiêm minh?
Nghiêm khắc như trong thời gian vừa qua hay không? Những cái hiện.
Tiêu cực trong lĩnh vực công an bao nhiêu năm tồn tại, ta không những xử lý những vấn đề của xã hội, của các ngành, các nơi khác, mà ta xử lý chính chúng ta một cách nghiêm khắc. Chính cái đó là cái thuyết phục tôi đánh giá cao tốt nhất. Trong thời đại ngày nay, khi mạng xã hội phát triển mạnh mẽ.
Mọi thông tin trở nên không biên giới.
Công an các đơn vị địa phương cần chủ động kịp thời làm tốt công tác đấu tranh.
Phản bác các thông tin luận điệu xuyên tạc, bôi nhọ hình ảnh của chiến sĩ công an nhân dân.
Khi các đối tượng đưa ra những luận điệu chống phá xuyên tạc về một vụ việc hành vi nào đó.
Chúng ta cần phải nhanh chóng giải độc thông tin, vạch trần bộ mặt sai trái của các đối tượng.
Bằng cách đưa ra những thông tin chính thống, chuẩn xác đến với người dân.
Các luận điệu trên cần phải bị lên án bởi suốt 75 năm qua.
Trong bất kỳ thử thách nào, lực lượng công an nhân dân cũng luôn kiên định mục tiêu bảo vệ Đảng gắn liền với bảo vệ đất nước và nhân dân.
Sự trưởng thành lớn mạnh của ngành công an ngày hôm nay là niềm tin của người dân dành cho lực lượng công an.
Chính là đòn phản công mạnh mẽ nhất, đanh thép nhất.
Hạ gục hoàn toàn những luận điệu chống phá lực lượng công an của các thế lực phản động thù địch trong và ngoài nước.
Thưa quý vị và các bạn.
Lửa thử vàng, gian nan thử sức. Sinh ra trong cách mạng tháng 8.
Tôi luyện và trưởng thành cùng với sự phát triển của Đảng, của đất nước.
Lực lượng công an nhân dân ngày một trong sạch vững mạnh.
Mọi luận điệu, thủ đoạn, hành vi của cá nhân hay tổ chức nhằm bôi nhọ lực lượng công an nhân dân đều cần được lên án.
Bởi mục đích cuối cùng của chúng là nhằm chống phá Đảng, chống phá nhà nước, hòng lật đổ chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.